Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị đã có báo cáo về kết quả xét nghiệm mẫu cá chết trôi giạt vào bờ biển.
Các xã bãi ngang thuộc hai huyện Gio Linh và Triệu Phong trong thời gian từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 4 tháng.
Theo kết quả kiểm nghiệm do Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc, Mỹ phẩm, Thực phẩm Sở Y tế tỉnh Thừa Thiên Huế thực hiện.
Thì các chỉ tiêu như hàm lượng camin, chì, cyanur và phenol trong các mẫu cá đều nằm trong giới hạn cho phép.
Từ kết quả này, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị khẳng định cá chết là do một số ngư dân khai thác nghề lưới gần bờ.
Dưới sức ép lớn của cá và nước nên lưới bị rách làm cá bị chết, trôi giạt vào bờ.
Bên cạnh đó, một số tàu cá của các tỉnh khác khai thác nghề lưới chụp gần bờ có sử dụng mìn tự tạo để khai thác thủy sản.
Trong quá trình khai thác vớt cá chưa hết nên cá còn sót lại trên biển và trôi giạt vào bờ.